Thưa quý vị, mấy ngày hôm nay thì thời tiết chủ đạo ở miền Bắc đó là trời nhiều mây, có nắng vào ban ngày.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào chiều tối và đêm.
Và kiểu thời tiết này thì sẽ tiếp tục duy trì trong ngày hôm nay.
Giữa trưa và đầu giờ chiều nay có thể sẽ hơi oi bức một chút.
Khi mà nhiệt độ hầu khắp trên khu vực giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối đến đêm, mưa rông lại xuất hiện.
Một số nơi có thể có mưa to đến rất to.
Quý vị hãy mang theo bên mình những vật dụng che mưa cần thiết.
Tương đồng với thời tiết của Bắc Bộ.
Nam Bộ trong ngày hôm nay thì mưa giảm hơn.
Không còn diễn ra cả ngày như là 24 giờ trước đó.
Mà chủ yếu là xảy ra vào chiều và tối.
Trong cơn dông cần đề phòng với lốc sét và gió giật cục bộ.
Trong ngày thì toàn khu vực trời vẫn có nắng khá mạnh.
Cùng với mức nhiệt cao nhất có thể lên tới 33 cho tới 34 độ C.
Vâng, như vậy là thời tiết thay đổi thất thường.
Ban ngày thì trời nắng và đến chiều tối thì lại có mưa.
Mưa nắng đan xen như vậy khiến cho sức đề kháng của cơ thể bị ảnh hưởng.
Để bảo vệ sức khỏe trước những biến đổi của thời tiết.
Quý vị hãy uống nhiều nước, tăng cường chất xơ, các loại rau xanh, hoa quả.
Bổ sung thêm vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.